Ngoài mua sách tại các cửa hàng sách hay trên các kênh bán hàng trực tuyến, từ nay các độc giả tại thành phố Hồ Chí Minh có thể mua sách nhanh chóng và tiện lợi tại máy bán sách tự động, lần đầu tiên được đưa vào sử dụng tại Việt Nam.
Máy bán sách tự động do Công ty Cổ phần Văn hóa Sách Sài Gòn lắp đặt tại khuôn viên công viên 23 tháng 9, quận 1.
Mỗi máy được bố trí 25 đầu sách, độc giả lựa chọn sách qua màn hình cảm ứng.
Việc thanh toán cũng được thực hiện nhanh chóng qua thao tác trên máy hoặc qua ứng dụng Internet Banking.
Máy bán sách tự động bước đầu được đánh giá cao bởi một số tính năng như không tốn diện tích, nhân sự, bán hàng nhanh chóng 24/24.
Theo kế hoạch, thời gian tới, 20 máy bán sách tự động tiếp tục được lắp đặt tại các địa điểm như đường sách Nguyễn Văn Bình, phố đi bộ Nguyễn Huệ, các siêu thị lớn, chung cư cao cấp và các quán cà phê lớn, vân vân, nhằm khuyến khích thói quen đọc sách của người dân.